Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Cố ý làm trái quy định của nhà nước về quản lý kinh tế, gây hậu quả nghiêm trọng.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đông Á.
Tại phiên tòa, bị cáo Phan Văn Anh Vũ tức Vũ Nhôm đã yêu cầu hội đồng xét xử bổ sung thông tin.
Bị cáo có hai quốc tịch và đề nghị luật sư cung cấp giấy tờ liên quan.
Trong phiên sơ thẩm đã tuyên Trần Phương Bình chung thân, Trần Thị Kim Xuyến 30 năm tù, Phan Văn Anh Vũ 17 năm tù.
Các bị cáo Nguyễn Đức Vinh 16 năm tù, Phạm Văn Phước và Nguyễn Đức Tài đều 13 năm tù.
Bị cáo còn lại thấp nhất 2 năm tù treo đến cao nhất là 10 năm tù giam.
Sau phiên tòa sơ thẩm, Phan Văn Anh Vũ kháng cáo kêu oan, Trần Phương Bình kháng cáo.
Xem xét lại số tiền lãi đối với các khoản tiền buộc bị cáo bồi thường cho Đông Á Bank.
Ngân hàng Đông Á đề nghị xem xét số tiền lãi buộc các bị cáo phải chịu.
Người có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan kháng cáo số tiền buộc phải trả lại cho Đông Á Bank.
Yêu cầu xem xét giải tỏa một số tài sản bị kê liên quan đến vụ án.
Dự kiến phiên tòa xét xử đến ngày 7 tháng 6.